Luật Thanh niên được Quốc hội khóa 11 thông qua ngày 29 tháng 11 năm 2005 tại kỳ họp lần thứ 8 và sau 10 năm thi hành đã đem lại nhiều kết quả nổi bật.
Chiều ngày 20 tháng 9 đã diễn ra buổi tọa đàm đề xuất nội dung sửa đổi, bổ sung Luật Thanh niên năm 2005 do Bộ Tư pháp và Bộ Nội vụ chủ trì.
Tại buổi tọa đàm, những nội dung được đưa ra tranh luận bao gồm việc sửa đổi, bổ sung cơ bản của dự thảo luật thanh niên.
Trong đó tiêu biểu là đề xuất bổ sung quy định trách nhiệm của nhà nước đối với thanh niên và trách nhiệm của thanh niên trong nghiên cứu khoa học và công nghệ.
Sửa đổi bổ sung trách nhiệm của thanh niên di cư trong luật thanh niên sửa đổi, trách nhiệm của thanh niên trong giám sát và phản biện các chính sách, pháp luật liên quan đến thanh niên, giải quyết vấn đề việc làm cho thanh niên.
Buổi tọa đàm được đánh giá là cần thiết và cấp bách nhằm hoàn thiện hệ thống chính sách, pháp luật đối với thanh niên, thời kỳ đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa và hội nhập quốc tế.